Bắt đầu từ ngày hôm nay 26 tháng 10, thông tư số 25 của Bộ Công Thương quy định về thực hiện giá bán điện của Bộ Công Thương sẽ có hiệu lực.
Theo cách tính giá mới này, thì người thuê nhà sẽ được hưởng giá điện đúng với mức nhà nước quy định.
Em Trần Thị Hoài Nhi là sinh viên một trường cao đẳng trên địa bàn thành phố Hà Nội, hiện đang thuê nhà tại khu vực đường Hoàng Quốc Việt, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Chỉ với những vật dụng đơn giản như thế này, mỗi tháng em phải chi trả từ 350.000 đồng đến 400.000 đồng với giá 4.000 đồng cho 1 kwh điện.
Mặc dù biết là cao hơn mức giá nhà nước quy định, nhưng em cũng đành chấp nhận nộp cho chủ nhà.
Hiện nay, hầu hết những người thuê trọ đều bị chủ trọ áp dụng giá bán lẻ điện sinh hoạt ở mức 3.500 đồng đến 4.000 đồng một kwh ngay từ những số điện đầu tiên và có thể là cao hơn.
Các chủ nhà trọ từ trước đến nay vẫn hay lợi dụng vào sự buông lỏng quản lý của các cơ quan chức năng để thu tiền cao.
Vì vậy, nếu không có sự thanh kiểm tra một cách rõ ràng, cụ thể, thì các chủ nhà trọ vẫn lợi dụng để trục lợi, còn người thuê nhà vẫn phải chịu giá điện cao hơn so với quy định của nhà nước.
Mong ngày đấy đến thật nhanh, bởi vì là sinh viên như bọn tôi, chi phí hàng tháng tiền vừa là tiền phòng trọ, vừa là tiền sinh hoạt, rồi tiền học cũng khá nhiều.
Nên là rất mong là có thể áp dụng được chương trình điện nước ấy để có thể giảm bớt chi tiêu của mình.
Trong cái thông tư mới đó là có quy định là ví dụ người ta nhóm lại từng ví dụ 4 người chẳng hạn, là nó tương đương với cái số người trong một cái gia đình trung bình của Việt Nam.
Với một cái đơn vị là ví dụ như là bốn người thuê nhà, mà ví dụ đặt được một cái công tơ điện và tính cái giá điện theo cái bậc thang mà nhà nước đã quy định thì là nó hợp lý hơn.
Thông tư 25 này cũng nêu rõ, các trường hợp cho sinh viên và người lao động thuê nhà, bên thuê nhà không phải là một hộ gia đình, có hợp đồng thuê nhà từ 12 tháng trở lên và có đăng ký tạm trú.
Thì chủ nhà trực tiếp ký hợp đồng mua bán điện hoặc đại diện cho bên thuê nhà ký hợp đồng mua bán điện.
Có cam kết thanh toán tiền điện của chủ nhà.
Trường hợp sinh viên và người lao động thuê nhà có thời hạn thuê nhà dưới 12 tháng.
Nếu chủ nhà không thực hiện kê khai được đầy đủ số người sử dụng điện thì áp dụng giá bán lẻ điện sinh hoạt của bậc 3 từ 101 đến 200 kWh cho toàn bộ sản lượng điện đo đếm được tại công tơ.
Để thông tư 25 được áp dụng và mang lại lợi ích chính đáng cho những người thuê nhà, rất cần sự vào cuộc mạnh mẽ của các cơ quan chức năng, nhất là các cấp chính quyền địa phương.